viện dinh dưỡng quốc gia phụ nữ tuổi trung niên hãy thực hiện những lời khuyên dưới đây để phòng ngừa thiếu canxi
Tốt, nếu muốn sở hữu bộ xương chắc khỏe, bạn cần bổ sung nguyên tố này cho cơ thể. Không chỉ đảm bảo các hoạt động bình thường của các cơ quan vận động, chúng còn tham gia kiểm soát một số hoạt động chuyển hóa cực kỳ quan trọng. Vậy, cần bổ sung canxi như thế nào cho đúng và đủ? Theo chuyên gia dinh dưỡng Cầm Nga, Viện Dinh dưỡng Quốc gia, phụ nữ tuổi trung niên hãy thực hiện những lời khuyên dưới đây để phòng ngừa thiếu canxi. Trong đó, bạn nên ưu tiên nạp vào cơ thể các loại thực phẩm có sẵn trong tự nhiên, ví dụ như hải sản, tôm, cua, các loại rau xanh, đặc biệt là sữa và các chế phẩm của chúng.
Cần thực hiện chế độ dinh dưỡng, các thức ăn, đồ uống giàu canxi như hải sản, các chế phẩm từ sữa, đặc biệt là sữa đậu nành.
Cần cung cấp đủ lượng chất xơ cho cơ thể.
Chất xơ được lấy chủ yếu từ các loại ngũ cốc nguyên hạt, các loại bánh mì, mì ống, gạo, trái cây tươi, rau xanh.
Một phụ nữ trưởng thành cần nhận được khoảng 21 gram chất xơ mỗi ngày.
Cần duy trì cân nặng hợp lý và đúng tiêu chuẩn.
Cần hạn chế sử dụng các chất kích thích như rượu bia, thuốc lá để giảm thiểu và ngăn ngừa tình trạng loãng xương.
Thay đổi lối sống như tập thể dục, chơi các môn thể thao nhẹ nhàng.
Việc làm này không chỉ nâng cao sức khỏe mà còn giúp xương khỏe mạnh hơn, sức mạnh cơ bắp được tăng cường.
Bổ sung collagen sẽ giúp sụn tăng độ bền, đàn hồi tốt và tăng tính dẻo dai, hạn chế hiệu quả bệnh thoái hóa khớp.
Collagen có thể tìm thấy trong các loại rau có màu xanh đậm như rau cải xoăn, cải xoong, súp lơ hoặc các loại sữa có bổ sung collagen.